Người dân vùng lũ đang phải đối mặt với muôn vàn nỗi lo âu.
Trong đó nổi bật nhất là các công trình hạ tầng giao thông thiết yếu trên địa bàn bị hư hỏng.
Xuống cấp nghiêm trọng, làm gián đoạn nhiều tuyến đường giao thông, chia cắt.
Cô lập nhiều vùng dân cư, ảnh hưởng lớn đến việc đi lại, lao động sản xuất của nhân dân.
Và gây nên những hậu quả hết sức khó lường.
Với người dân vùng rốn lũ Phú Yên, trận lũ diễn ra trong những ngày đầu tháng 11 này.
Được coi là trận lũ lịch sử lớn nhất trong 7 năm trở lại đây, gây thiệt hại nghiêm trọng về giao thông.
Nhiều cây cầu đã bị cuốn trôi, nhiều tuyến đường đã bị chia cắt.
Sạt lở vẫn chưa thể khắc phục, nâng cấp và sửa chữa được.
Tiếp nối chương trình trước, hôm nay chúng tôi tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn bức tranh thiệt hại.
Về giao thông vùng lũ Phú Yên và những giải pháp khắc phục của ngành giao thông địa phương.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhiều ngày, toàn bộ nhà cửa, đường xá ngập sâu trong nước lũ, gián đoạn giao thông.
Cuộc sống bị cô lập hoàn toàn.
Giờ thì nước đã rút, nhưng sự bàng hoàng, lo lắng vẫn hiện hữu trên khuôn mặt những người phụ nữ này.
giờ thì nước đã rút nhưng sự bàng hoàng lo lắng vẫn hiện hữu trên khuôn mặt những người phụ nữ này
Là địa bàn vùng trũng ven sông Kỳ Lộ với hơn 600 hộ dân bị cô lập trong lũ 3 ngày liền.
Đây cũng là một trong những địa bàn ngập lụt nặng nhất tỉnh Phú Yên.
Cũng như xã Xuân Sơn Bắc, hầu hết các xã còn lại của huyện miền núi Đồng Xuân đều ngập chìm trong nước lũ.
Mọi tuyến giao thông đều bị chia cắt, nhấn chìm.
Đây cũng là huyện bị cô lập nặng nhất.
Trên toàn tỉnh Phú Yên. Đến chiều ngày 3 tháng 11.
Tuy lũ đã bắt đầu rút ra khỏi nhiều nhà dân và một số tuyến đường giao thông.
Nhưng đỉnh lũ cao nhất được ngành khí tượng thủy văn tỉnh đo được trên dòng sông Kỳ Lộ.
Chảy qua huyện Đồng Xuân vẫn ở mức báo động cấp 3 hơn 1 mét.
Lũ đã làm tuyến đường DT 641 nối trung tâm huyện Đồng Xuân với tỉnh Phú Yên.
Bị ngập sâu trong nước suốt chiều dài hơn 10 cây số.
Tại một số điểm lũ rút thì ngay lập tức lộ ra nhiều đoạn đường, cầu cống.
Bị gãy sập, hư hỏng nặng. Do cái mưa ảnh hưởng không khí lạnh cho nên là các cái điểm.
Cùng với hàng chục tuyến đường tại các huyện Đồng Xuân, Tuy An, Phú Hòa.
Và thị xã Sông Cầu bị ngập sâu trong nước.
Tại trung tâm tỉnh lỵ tỉnh Phú Yên là thành phố Tuy Hòa.
Tình trạng giao thông chia cắt, cô lập nhiều tuyến đường và khu dân cư.
Cũng diễn ra trên địa bàn toàn thành phố.
Đến ngày năm tháng 11, tuy nước sông Ba từ báo động 3 xuống báo động 2.
Và sông Kỳ Lộ xuống báo động.

Phú Yên vẫn còn mưa to nên hầu như toàn bộ thành phố Tuy Hòa.
Vẫn ngập sâu trong nước lũ.
Có những tuyến đường nước ngập sâu lên đến 2 mét, khiến mọi hoạt động giao thương.
Mua bán bị ngừng trệ, giao thông đi lại khó khăn.
Cùng với những hình ảnh cô lập giao thông trong khi lũ về.
Vậy thì tính đến thời điểm này, sau khi lũ rút đi đã lâu.
Thì cuộc sống của người dân tại một số địa bàn vùng sâu, vùng cao.
Của tỉnh Phú Yên đã diễn ra như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo chân nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến xã An Lĩnh, huyện Tuy An để xem tình trạng giao thông sau lũ tại địa phương này.
Lớp học nhỏ giữa vùng lũ này vừa được mở lại sau một tuần gián đoạn việc học chữ.
Để mỗi ngày đều đặn vang lên những tiếng ê a đọc bài.
Hàng ngày, người giáo viên đã phải mất nhiều giờ di chuyển.
Trong hàng chục km đường sinh lầy.
Thậm chí có những ngày mưa lũ về, họ phải bám trụ luôn tại điểm trường.
Vì bị nước lũ, đường lầy lội, cô lập với cuộc sống bên ngoài. Thì thứ nhất là mưa lũ là mình không qua suối được thì các em cũng phải nghỉ.
Học rồi mình học bù, thì cứ như vậy mình học bù là cái ngày nghỉ của các em nó không có người nghỉ được, giải lao được thì nó học, nó không phải học theo cho kịp chương trình, thì cái cho nên là các em cũng về cái trí óc của các em cũng hơi căng thẳng.
Rồi có nhiều lúc mưa nghỉ nhiều thì cái kiến thức của các em nó cũng chậm so với chương trình.
Đường đầy ổ voi, ổ gà, trời nắng thì bụi, mưa thì sình lầy trơn trượt.
Lũ thì lòng đường cũng có thể biến thành dòng suối nhỏ.
Vì hai bên đường không có rãnh thoát nước.
Riêng bản thân tôi thì cũng là một giáo viên công tác ở đây cũng lâu năm, 15 năm rồi.
Thấy ở đây mặc dù đây là tuyến xã, tuyến đường xã, rất là đông người đi qua lại.
Tuy nhiên là đường vẫn là còn đường đất.
Cũng hy vọng rằng các cấp cơ quan chính quyền địa phương là.
Cố gắng làm sao tạo điều kiện có cái đường bê tông sạch sẽ, đi đứng an toàn hơn.
Và đặc biệt là giúp cho học sinh đi lại thuận tiện trong việc học.
Đường có đoạn đá, đoạn lún lầy, đi có nhiều đoạn phải mặc quần đùi.
Đi qua hết đoạn này mới mặc quần đi học được.
Từ nhà cháu tới trường mất khoảng 5 cây số, đi khoảng 2 tiếng. Những.
Những đoạn đường lún lầy con thường bị trí.
Mong muốn có con đường tốt hơn nữa.
Dễ thuận tiện đi lại.
Còn đây là hình ảnh giao thông đi lại hàng ngày của hàng nghìn người dân.
Sinh sống tại thôn Quang Thuận, xã An Lĩnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Tại thời điểm nước lũ rút đi được 10 ngày.
Lũ năm nay là to hơn các năm.
Chưa kết là cả 10 ngày nay rồi không.
Dân không qua lại gì được hết á.
Bên chuối bên kia là chịu.
Bên đây là chịu hết.
Đi qua là bỏ xe.
Đi lại là bo chi.
Chứ không thể nào đi qua được hết á.
Học sinh là đi phải nhờ người ta bên kia nhờ điện đài, điện là bên giữ giùm.
Còn bên đây là cha mẹ đứng ngó vậy thôi.
Nước tràn khói dốc kia mà ai đâu mà đi qua được.
Nhiều khi bệnh đau mà phải chịu chứ đâu có.
Đâu có thuốc men gì đâu uống được.
Phải nằm để chịu.
Năm nay là to nhất.
Không có năm nào như thế.
Năm khác hết á.
Mấy năm đâu có gì mà năm nay bứt.
Gọi hết đi.
Bỏ cửa đó.
Giờ này chưa có.
Này quá lớn mà.
Đó là tôi mong muốn vậy.
Nhà nước có quan tâm được xây được cái cầu.
Đây là cũng mừng cho bà con với học sinh.
Anh em là đi học.
Thoải mái cha mẹ khỏi lo.
Xem thấy một cái con suối này quá khó khăn bao nhiêu năm rồi.
Nhưng mà sự quan tâm cấp trên là hứa có làm nhưng đến nay cũng chưa thực hiện được.
Mong cấp trên là giúp giùm cái cầu cho con dân vì con đường là luôn xả.
Là một địa bàn vùng núi hiểm trở của huyện Tuy An, bao năm nay, cuộc sống của người dân ở các xã An Lĩnh, An Nghiệp, An Hòa đều phải phụ thuộc vào hàng chục con suối lớn nhỏ chạy răng như mắc cửi trên toàn địa bàn.
Cả năm chỉ được vài tháng mùa khô là giao thông đi lại của người dân qua những dòng suối bớt cực khổ.
Còn lại, những tháng mùa mưa thì cuộc sống của người dân gần như phụ thuộc vào dòng nước chảy trên những con suối.
Trong trận mưa lũ kéo dài từ cuối tháng 10, đầu tháng 11 vừa qua đã khiến xã An Lĩnh, An Nghiệp như một bán đảo cô lập trong dòng nước lũ.